Liên quan đến vấn đề nước sạch mà người dân Hà Nội đang rất quan tâm.
Sáng nay, Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa cung cấp những thông tin bước đầu về vấn đề này.
Trước đó vào khoảng thời gian từ đêm ngày mùng 8, rạng sáng ngày mùng 9 vừa qua.
Nhiều hộ dân sinh sống tại khu vực phía Tây thành phố Hà Nội có phản ánh tới các cơ quan chức năng.
Việc nguồn nước sinh hoạt tại nơi ở bốc mùi lạ.
Đại diện Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết đã nắm được vấn đề này.
Và có trao đổi nhằm làm rõ vụ việc với Sở Tài nguyên và Môi trường của tỉnh Hòa Bình.
là nơi đặt nhà máy nước công ty cổ phần nước sạch sông Đà.
Đơn vị cung cấp nước sạch cho người dân phía Tây Hà Nội.

và có trao đổi nhằm làm rõ vụ việc với sở tài nguyên và môi trường của tỉnh hòa bình

đại diện bộ tài nguyên và môi trường cho biết đã nắm được vấn đề này
Mưa to và dầu như thế là từ khe núi này có chảy xuống suối Trâm thuộc khu vực xã Phúc Tiến, xã Phú Minh và cách cái kênh dẫn nước của nhà máy khoảng 800 m và lan đến kênh.
Cho đến thời điểm hiện tại, việc nguồn nước sinh hoạt của các hộ dân khu vực phía Tây Hà Nội.
Có bảo đảm an toàn hay không vẫn sẽ phải chờ sau khi có kết quả xét nghiệm mẫu của các cơ quan chức năng.
Cùng với đó, đại diện Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng cho biết sẽ tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân.
Nếu có dấu hiệu của việc cơ sở xử lý nước sạch đã phát hiện ra dầu loang.
Mà vẫn để dùng nguồn nước này cho vào nhà máy để sản xuất nước sạch thì sẽ có biện pháp xử lý.